Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, hiện các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh vẫn đang phải hứng chịu những cơn mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm, có nơi trên 250 mm.
Sáng nay, lũ trên nhiều sông đã đạt đỉnh. Các địa phương đang triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã khiến nhiều huyện miền núi trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa như Thạch Thành, Thường Xuân, Như Xuân, Như Thanh bị ngập lụt cục bộ, khiến nhiều tuyến đường bị ách tắc, nhiều xã bị chia cắt.
Đến khoảng 11 giờ trưa nay, 27 tháng 9, trên địa bàn thành phố Thanh Hóa trời vẫn mưa to. Hàng loạt các tuyến đường phố như ngã tư Lê Lợi, đường Phan Chu Trinh, Trường Thi, Triệu Quốc Đạt, Trần Phú ngập sâu cả nửa mét.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã ban hành công văn về việc triển khai ứng phó với mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất trên địa bàn.
Tại Nghệ An, mưa lớn đã khiến nhiều nơi bị ngập cục bộ, thậm chí có một số nơi xảy ra hiện tượng lốc xoáy gây nhiều thiệt hại tại xã Thanh Hương, huyện Thanh Chương và xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Tuyến quốc lộ 7 đi qua các huyện Con Cuông, Tương Dương, Kỳ Sơn cũng xuất hiện các điểm sạt lở gây ách tắc giao thông.
Một số khu vực cầu tràn ở Kỳ Sơn bị nước lũ chia cắt, nhiều tuyến đường không thể lưu thông.
Để đảm bảo an toàn cho giáo viên và học sinh, sáng 27 tháng 9, nhiều địa phương đã cho học sinh nghỉ học.
Trong chiều và tối 26 tháng 9, tỉnh Hà Tĩnh đã buộc phải sơ tán một số hộ dân ở vùng thấp trũng, sạt lở đến nơi an toàn, đồng thời triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Các hộ dân phải sơ tán thuộc một số xã như Hương Lâm, Hương Thủy, huyện Hương Khê.
Toàn huyện Hương Khê có 10 cầu dân sinh và một số tuyến đường giao thông bị ngập trong nước lũ, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Nhiều đoạn hai bên bờ sông Ngàn Sâu, sông Tiêm bị sạt lở đất đá, cây cối.
Hiện quốc lộ 8A lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã được thông xe, tuy nhiên nguy cơ cao xảy ra sạt lở.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, lực lượng công an phối hợp với các lực lượng khác triển khai các biện pháp phân luồng giao thông, giúp đỡ người dân di rời tài sản.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã phối hợp với Công an thành phố Thuận An điều tra truy bắt nhanh được 3 đối tượng gồm Dương Tấn Thành, Lê Huỳnh Nhân và Hồ Nguyễn Tấn Phát, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi dùng súng bắn người gây thương tích.
Theo điều tra, anh Nguyễn Hoàng Hận trú tại tỉnh Sóc Trăng và đối tượng Dương Tấn Thành có quan hệ bạn bè xã hội.
Tháng 8 năm 2023, anh Hận có mượn của đối tượng Thành một số tiền nhưng chưa trả được.
Ngày 24 tháng 9, anh Hận điều khiển xe mô tô chở theo Hồ Đăng Lý trú tại tỉnh Nghệ An đến khu phố Đồng An 2, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An thì đối tượng Thành cùng với Nhân, Phát và ba đối tượng khác kéo đến xô xát.
Nhóm của Thành đã dùng súng bắn làm anh Lý bị trọng thương, dùng mã tấu đuổi chém.
Anh Hận. Sau khi gây án, Thành cùng với đồng bọn đã rời khỏi hiện trường. Anh Lý được người dân hỗ trợ đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Khẩn trương xác minh điều tra vụ việc, lực lượng công an đã bắt giữ được 3 đối tượng tham gia gây án và hiện đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Sáu bị cáo trong vụ án nhận hối lộ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 3404D và 3405D vào ngày hôm qua đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, Nguyễn Phú Nam, Đỗ Văn Kiên, Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn là phó giám đốc của trung tâm 3404D và 3405D đã lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao, bàn bạc thống nhất với Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty Alpha, và Phạm Văn Năng, giám đốc công ty Thiên An, là hai công ty thiết kế thi công cải tạo phương tiện xe cơ giới đường bộ, nhận hối lộ gần 230.

Các bị cáo này đã hướng dẫn các chủ phương tiện tự thi công cải tạo phương tiện, sau đó hợp thức hóa hồ sơ thi công, kiểm tra nghiệm thu phương tiện và cấp giấy chứng nhận không đúng quy định cho 23 xe ô tô.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Phúc 5 năm tù, Bùi Trọng Quyền Anh, Đỗ Văn Kiên, Hà Văn Toàn, mỗi bị cáo 4 năm tù, Nguyễn Phú Nam 3 năm 6 tháng tù và Phạm Văn Năng 30 tháng tù cùng về tội nhận hối lộ. Không đội mũ bảo hiểm khi bị lực lượng chức năng yêu cầu.
Kiểm tra thì các đối tượng đã không chấp hành hiệu lệnh mà.

hội đồng xét xử đã tuyên phạt nguyễn văn phúc năm năm tù bùi trọng quyền anh đỗ văn kiên hà văn kiên hà văn trọng quyền anh đỗ văn kiên hà văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn trọng quyền anh đỗ văn tr
Thì xác định cái nhóm đối tượng này là cư trú trên địa bàn huyện Tiên Lữ và thành phố Hưng Yên.
Bốn đối tượng đã khai nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Tỉnh Hà Nam hiện có 8 khu công nghiệp và 19 cụm công nghiệp đang hoạt động, đầu tư.
Thu hút hàng vạn người lao động trong và ngoài tỉnh đến làm việc.
Đây là điều kiện thuận lợi cho việc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Song cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ phức tạp về an ninh trật tự.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt triển khai các biện pháp công tác.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên các địa bàn, nhất là những tuyến, địa bàn trọng điểm.
Trong đó, đặc biệt chú trọng vào các giờ cao điểm có lượng công nhân tan ca đông.
Để kịp thời phát hiện, xử lý các vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Như gây dối trật tự công cộng, lợi dụng đông người để móc túi.
Chặn đường công nhân để cướp giật tài sản.
Đồng thời chủ động nắm tình hình, đẩy mạnh tuyên truyền phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của loại tội phạm cướp, cướp giật tài sản trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tới từng người dân để nhân dân nâng cao cảnh giác, phòng ngừa.
Tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Theo đó, từ đầu năm 2023 đến nay, các lực lượng chức năng đã điều tra triệt phá.
Vụ cướp, cướp giật tài sản, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì qua vụ việc này thì chúng tôi đã tiến hành tuyên truyền với người dân trên địa bàn.
Đặc biệt là những người dân mà đi làm buổi tối qua các khu cụm công nghiệp.
Những đoạn đường vắng người thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là cũng phải hết sức chú ý.
Tốt nhất là cố gắng đi từ 2 đến 3 người, đặc biệt là qua các đoạn đường vắng.
Và các cái tài sản như túi xách, điện thoại hoặc những cái tài sản có giá trị khác.
Thì cũng không nên để ngoài.
Và nếu mà sự việc xảy ra thì phải nhanh chóng trình báo đến cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Để phòng ngừa hiệu quả tội phạm cướp, cướp giật tài sản, cùng với sự vào cuộc tích cực.
Của lực lượng chức năng thì bản thân mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình bằng cách nâng cao.
Ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng, không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Nhân dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, nhanh chóng điều tra, làm rõ đối tượng.
Cuối phiên xét xử vụ án sơ thẩm vào chiều ngày 26 tháng 9, Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt.
Sáu bị cáo bao gồm Danh Võ Thái Hòa, Danh Huỳnh, Danh Còn, Danh Hoàng Nam, Danh Thanh Huy và Huỳnh Quang Trung.
Cùng chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, tổng cộng 12 năm 6 tháng tù về tội mua bán tàng trữ vũ khí trái phép.
Theo cáo trạng, vào tháng 11 năm 2022, Hòa lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ngắn bằng kim loại.
Và 12 viên đạn rồi cất giấu để dưới chậu cây cảnh trước nhà. Lúc này do có nhu cầu sử dụng súng phòng thân.
Nên Huỳnh đã yêu cầu Còn mua giúp. Sau đó Còn nhờ các bị cáo Nam, Huy, Trung trao đổi thỏa thuận với Hòa.
Bán khẩu súng của Hòa cho Huỳnh với giá là 7 triệu đồng. Qua đó Trung hưởng lợi 2,4 triệu đồng, Hòa hưởng lợi 1,8 triệu đồng.
Và Huy hưởng lợi 200.000 đồng. Đến sáng ngày 5 tháng 12 năm 2022, Huỳnh Nam và Còn điều khiển xe máy.
Đi nhậu về đến khu phố Minh Long, thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành thì bị tai nạn giao thông.
Lúc này, Danh Huỳnh cất giấu khẩu súng vừa mua vào bụi cỏ ven đường thì bị lực lượng công an huyện Châu Thành phát hiện bắt giữ.
Theo kết quả giám định, khẩu súng nói trên có tính năng và tác dụng tương tự như là vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh 5 năm tù, Trung 2 năm tù, Hòa, Nam và Còn mỗi bị cáo 18 tháng tù.
Và Huy 12 tháng tù về tội tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị và các đồng chí, gần đây trên địa bàn huyện Đông Anh, Hà Nội đã xuất hiện việc các đối tượng lợi dụng sự quen biết.
Qua lại nói chuyện để có những video nhạy cảm của bị hại. Và sau đó thì các đối tượng này đe dọa đưa hình ảnh của bị hại lên các hội nhóm.
Rồi chiếm đoạt tài sản. Có thể nói đây không phải là chiêu thức mới.
Thế nhưng nhiều người vẫn bị sập bẫy. Và mới đây thì công an huyện Đông Anh đã bắt giữ làm rõ hành vi thủ đoạn của nhóm đối tượng này.
Đối tượng Ngô Tuấn Quyết sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Việt Nội, Đông Anh, Hà Nội, là lao động tự do, vì thiếu tiền tiêu xài.
Sau khi quen một người bạn trên mạng xã hội, qua nói chuyện, bạn có gửi cho Quyết một số clip nhạy cảm.
Đối tượng đã lập các tài khoản Facebook giả mạo, nói với bị hại là các clip đang bị lan truyền trên mạng để tống tiền.
Cùng với đó, Quyết còn lừa bị hại là bản thân có quen cơ quan công an, sẽ nhờ công an gỡ các video này.
Vì tin tưởng, nạn nhân đã gửi cho đối tượng 90 triệu đồng.
Ban đầu em dọa nạn nhân, tại vì em và nạn nhân là chơi thân với nhau ấy.
Từ khi mà nhận được tiền của nạn nhân thì bắt đầu em mới cảm thấy là cái việc đấy nó mang lại tiền cho mình.
Em sẽ lại nói chuyện với nạn nhân nhiều hơn về cái vấn đề đấy.
Em chỉ nghĩ ra cái cách là nói cho nạn nhân biết.
Là em có quen công an để nạn nhân chuyển tiền cho em.
Tuy nhiên, để các đối tượng thực hiện được hành vi trong vụ việc này.
Cũng do chính nạn nhân vì khoe khoang nên đã gửi các video nhạy cảm của mình cho kẻ xấu.
Tôi cũng một phần tin tưởng bởi vì đấy cũng là bạn.
Với cả một phần là tôi cũng muốn khoe thành tích là cũng có nhiều bạn gái, nhiều phụ nữ theo đuổi.
Thế nên là tôi mới có gửi các clip, các video.
Cũng bảo là có nhờ công an xóa giúp với cả.
Bảo tôi chuyển tiền.
Thì một phần trong clip đấy cũng có tôi về clip tôi đấy, tôi cũng bốc đồng quá.
Khi mà biết mình đã bị lừa thì tôi đã lên cơ quan công an trình báo.
Đây không phải là những vụ việc đầu tiên mà chúng tôi phát hiện trên địa bàn huyện Đông Anh.
Trong thời gian gần đây là chúng tôi đã tiếp nhận rất nhiều những vụ việc liên quan đến những mối quan hệ thân thiết.
Từ đó thì các đối tượng là đã đăng hình ảnh nhạy cảm của nạn nhân lên để nhất là chiếm đoạt tài sản.
Hai là đe dọa đến tinh thần của các nạn nhân.
Ngoài việc các đối tượng đăng hình ảnh.
Gửi các video lên trên mạng xã hội để tống tiền người dân.
Thì còn rất nhiều các thủ đoạn khác.
Lừa đảo đối với người dân ở trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh khuyến cáo người dân là hãy cảnh giác trong quá trình sử dụng các thông tin trên mạng xã hội.
Để tránh rủi ro cho bản thân.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân không nên tự mình quay lại các video, hình ảnh nhạy cảm của bản thân.
Hoặc không để người khác có được những hình ảnh, video nhạy cảm của mình.
Vì bất cứ mục đích gì.
Nếu bị cưỡng đoạt tài sản bằng thủ đoạn trên.
Hãy báo ngay đến cơ quan công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đang công tác tại khoa kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Đối tượng Hoàng Thanh Ngàn, trú tại phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng tạm giữ.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự nhận được tin báo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng.
Về việc tủ đồ cá nhân của một điều dưỡng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn.
Đã bị cậy phá và mất đi tài sản giá trị 65 triệu đồng.
Cùng với một lắc vàng tây trị giá 2,5 triệu đồng.
Qua điều tra, kết quả ban đầu xác định vào tối ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Hoàng Thanh Ngân, cán bộ công tác cùng khoa với điều dưỡng nói trên.
Đã đến khoa để cậy phá và lấy đi số tài sản nói trên.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông công an.
Huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Đã vừa nhanh chóng xác minh.
Làm rõ được một nhóm chạy xe mô tô độ chế.
Gây mất an toàn giao thông trên địa bàn.
Vào dạng sáng ngày 24 tháng 9.
Công an huyện Crong Park đã nhanh chóng tổ chức xác minh.
Và làm rõ 4 trường hợp tham gia vụ việc trên.
Đưa về cơ quan công an.
Bước đầu 4 trường hợp này khai nhận.
Tên là Nguyễn Quốc Công, Nguyễn Quang Huy.
Cùng trú tại huyện Crong Park.
Và hai em học sinh đang học.
Tại trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Tại thời điểm kiểm tra.
Công và Huy không có giấy phép lái xe.
Và các xe mô tô này đều được độ chế.
Và có xe còn tháo cả biển số.
Hiện công an huyện Crong Park đang tạm giữ phương tiện.
Lập biên bản xử lý hành chính theo quy định của pháp luật.